Thưa quý vị khán giả, với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có ngày nghỉ, công tác kiểm soát vi phạm nồng độ cồn trong thời gian qua đã được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai đồng bộ, nghiêm túc và quyết liệt trên cả nước. Nhờ đó đã ghi nhận được những kết quả khả quan khi tỷ lệ tai nạn giao thông đã giảm về số vụ, ý thức của người tham gia giao thông từng bước chuyển biến rõ rệt.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít trường hợp người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm về nồng độ cồn, thậm chí chống đối người thi hành công vụ khi bị yêu cầu kiểm tra xử lý.
Cư dân mạng tiếp tục lên án những hành vi này và vận động cộng đồng chung tay vì an toàn giao thông, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Video này đang được lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội.
Sự việc xảy ra tại Bắc Giang ghi lại tình huống một tài xế ma men khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông đã điều khiển ô tô bỏ chạy.
Rồi đâm vào xe của cơ quan chức năng.
Sau khi bị chặn lại, lái xe này cố thủ trên xe. Lực lượng cảnh sát giao thông sau đó phải phá kính để khống chế tài xế này.
Theo dõi clip, cư dân mạng cực lực phản đối hành vi của người lái xe vì đã vi phạm quy định về an toàn giao thông, điều khiển phương tiện sau khi đã sử dụng rượu bia.
Không những thế, người lái xe còn có biểu hiện chống đối và gây dối trật tự công cộng.
Cư dân mạng đề nghị phải xử lý thật nghiêm, chấm dứt tình trạng ma men lái xe chống đối người thi hành công vụ.
Tí vui vì rượu mà làm khổ bao nhiêu người, đã uống rượu gọi taxi mà về, không nhờ người lái xe về cho an toàn.
Không những thế, tội chống người thi hành công vụ không hề nhẹ tí nào.
Cần phải phạt thật nặng và ngay cả hình sự những người có hành động chống đối thi hành công vụ như trường hợp này.
Những người như vậy phải xử lý hình sự, quá xem thường pháp luật và tính mạng người khác.
Phải xử lý ma men này thật mạnh tay để răn đe những kẻ muốn chống người thi hành công vụ.
Ủng hộ lực lượng chức năng xử lý khống chế các trường hợp tương tự.
Theo ghi nhận, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 7.570 tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Trong cả năm 2023, xử lý vi phạm về nồng độ cồn cao kỷ lục hơn 770.000 trường hợp.
Tăng hơn 460.000 trường hợp so với năm 2019.
Năm 2024, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục kiên quyết xử lý các tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Từ đó tạo cho người dân thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe.
Cư dân mạng hết sức đồng tình ủng hộ công tác này của lực lượng công an.
Vì hiệu quả có thể thấy rõ, nhờ sự quyết liệt xử lý, tai nạn giao thông đã giảm dần.
Và ý thức của người tham gia giao thông cũng đã dần thay đổi.
Áp dụng đã giảm số người chết và tai nạn nên hoàn toàn ủng hộ.
Đi nhậu, đi taxi.
Và xe ôm cho khỏe và an toàn.
Tôi thấy đa số lý do lý chấu toàn không mang đến lợi ích chung của xã hội.
Xem thường tính mạng của chính bản thân và người xung quanh.
Làm quyết liệt để đi vào khuôn khổ luôn.
Tôi rất ủng hộ việc kiểm tra xử lý nồng độ cồn.
Tôi ở Bình Dương, thời gian gần đây, cảnh sát giao thông tăng cường xử lý nồng độ cồn.
Giúp tai nạn giao thông giảm hẳn.
Người dân ra đường rất yên tâm.
Tôi đề nghị xử lý nghiêm cả các lỗi vi phạm khác.
Tôi hoàn toàn ủng hộ cần quyết liệt hơn nữa.
Không có ngoại lệ vùng cấm.
Tôi cũng đi nhậu, đã uống ít hơn trước nhiều.
Giờ dự định sẽ bỏ rượu bia và đã bắt xe về chứ không tự lái xe về.
Vì một Việt Nam an toàn giao thông và giảm tệ nạn từ bia rượu.
Tôi xin hoan nghênh sự quản lý nghiêm minh và chặt chẽ của phía cảnh sát giao thông.
Luật và chế tài càng chặt thì sẽ giảm đi được đáng kể tai nạn giao thông.
Xin đồng tình và xin xử lý thật nghiêm như vậy.
Mọi người mới được an toàn.
Đã uống rượu bia, không lái xe.
Cư dân mạng tiếp tục vận động cộng đồng.
Người thân thực hiện nghiêm túc.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Tuân thủ các quy định của pháp luật để bảo vệ bản thân, gia đình và xã hội.
Mỗi người cần tự nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là thời điểm này khi Tết Nguyên đán đang đến gần.
Hoàn toàn ủng hộ.
Tốt nhất đã uống rượu bia thì một là xe ôm, hai là taxi.
các bác đừng bỏ lỡ
Đừng vì sợ mất vài chục mà gây mất an toàn, an ninh trật tự, gây họa cho bản thân và xã hội.
Hệ lụy rất khó lường.
Đã uống rượu bia thì không lái xe ạ.
Tuân thủ pháp luật nên hình thành một văn hóa trong xã hội văn minh.
Đó là bảo vệ bản thân, cũng là tôn trọng và bảo vệ tính mạng sức khỏe của người khác.
Tết nhất tới nơi rồi.
Mọi người lái xe cẩn thận, chấp hành luật giao thông.
Khỏe, vui, nhà nhà hạnh phúc, xã hội phát triển.
Chúc các bạn sang năm mới 2024.
An lành, vui vẻ, hạnh phúc.
Trong năm 2024, lực lượng cảnh sát xác định xử lý vi phạm nồng độ cồn tiếp tục là trọng điểm trong công tác.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không ngày nghỉ và tạo thành thói quen cho người dân.
Bên cạnh công tác xử lý vi phạm, sẽ tiếp tục tuyên truyền hướng dẫn, bổ sung các giải pháp giúp cho người dân.
Khi đã uống rượu bia thì tuyệt đối.